Trong buổi họp báo vào chiều nay, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhận định.
Ảnh hưởng của sự cố vỡ đập thủy điện tại Lào có thể khiến cho mực nước tại Tân Châu, An Giang tăng từ 7 đến 10 cm vào cuối tuần này.
Theo Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai, vào khoảng 20 giờ ngày 23 tháng 7.
Xảy ra sự cố vỡ một đập phụ tại hồ thủy điện Sê Piên Sê Nạm Nội đang trong giai đoạn tích nước.
Thông tin ban đầu cho hay, đập thủy điện Sê Piên Sê Nạm Nội bị vỡ đã gây ngập lụt nghiêm trọng khu vực hạ lưu.
Khiến nhiều người chết và mất tích, hàng nghìn người hiện đang không có nhà ở.
Trả lời câu hỏi vậy sự cố vỡ đập thủy điện tại Lào có ảnh hưởng đến Việt Nam hay không?
Ông Nguyễn Văn Hải, Phó Cục trưởng Cục ứng phó và Khắc phục hậu quả thiên tai cho biết.
Đến nay các cơ quan trên cơ sở cái kết quả cung cấp của các cơ quan tư vấn tính toán đầu ngành.
Thì sự cố vỡ đập ở Lào ít ảnh hưởng.
Đến mực nước đầu nguồn sông Cửu Long nước ta thì với cái mức độ có thể gia tăng tối đa chỉ từ 5 đến 10 cm so với trước khi không xảy ra sự cố.
Như vậy có thể khẳng định rằng là cái sự cố vỡ đập ở Lào ít tác động đến vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Theo báo cáo sơ bộ ban đầu của Viện Khoa học Thủy lợi miền Nam, do ảnh hưởng của vỡ đập Sê Piên Sê Nậm Nội.
Dòng chảy về đồng bằng sông Cửu Long có thể gia tăng.
Dự báo mực nước tại Tân Châu, An Giang có thể gia tăng từ 7 đến 10 cm.
vào các ngày 27, 28 tháng 7 so với.
Điều kiện tự nhiên. Như vậy, không làm ảnh hưởng đáng kể đến diễn biến lũ trên đồng bằng.
Mực nước lũ trên đồng bằng gia tăng tự nhiên đến giữa tháng 8 và đạt đỉnh khoảng 3,2 mét tại Tân Châu.